Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ và Trung Bộ phổ biến là chỉ có mưa vài nơi.
Trong khi đó, tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có thể có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Sang ngày mai tại các tỉnh thành Bắc Bộ thì vẫn phổ biến là có nắng.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động trong khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi có nắng nóng khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 35 độ.
Tuy nhiên là trạng thái thời tiết này sẽ không kéo dài lâu.
Khi mà từ chiều tối mai tại đây sẽ chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp khiến cho mưa rông tăng mạnh.
Riêng vùng núi có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng có lốc sét cũng như gió giật mạnh, nguy cơ về lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Còn tại các tỉnh thành Trung Bộ thì trong ngày mai cũng có nắng nhiều.
Với mức nhiệt trưa chiều mai suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
giao động trong ngưỡng là từ 33 đến 36 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi còn vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng gay gắt.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong khoảng là từ 32.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên, mưa rông tập trung chính vào lúc chiều tối.
Còn sang ngày mai thì trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ có thể đạt mức là từ 27 đến 30 độ tại Tây Nguyên.
Và từ 30 đến 33 độ tại khu vực Nam Bộ.
Có nơi còn cao hơn.
Đến với những thông tin thời tiết biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
gió Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa, nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam mạnh cấp 5, cấp 6, có lúc giật cấp 7, nhiệt độ là từ 25 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
nhiệt độ là từ hai mươi sáu ba mươi năm độ có nơi còn cao hơn